Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã tổ chức đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Đặc biệt cho quần thể đền, chùa, đình Hai Bà Trưng, phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Dự lễ đón có đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Quần thể di tích đền Chùa Đình Hai Bà Trưng là di sản văn hóa gắn với sự hình thành và phát triển của Thăng Long xưa, Hà Nội ngày nay.
Cụm quần thể di tích có kiến trúc nghệ thuật phong phú, đặc sắc cùng với hồ nước ở trước mặt.
Chính giữa khuôn viên cụm di tích là ba hạng mục kiến trúc: đền Hai Bà Trưng, chùa Viên Minh, đình Đồng Nhân.
Không chỉ lưu giữ những giá trị kiến trúc đặc sắc, cụm di tích đền thờ Hai Bà Trưng còn là địa chỉ đỏ cách mạng.
Với những giá trị đặc biệt, ngày 31 tháng 12 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ có quyết định số 1954 công nhận di tích đền Chùa Đình Hai Bà Trưng là di tích quốc gia đặc biệt.